Tại phiên họp thứ 45 đợt 2 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội diễn ra mới đây.
Một trong những vấn đề được quan tâm tại phiên họp này là việc chính phủ đề xuất ba phương án.
Chuyển đổi 8 dự án đầu tư cao tốc Bắc Nam sang đầu tư công 100%.
Các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng cho rằng các dự án được chuyển đổi.
Phải là những dự án không có nhà đầu tư tham gia hoặc có nhà đầu tư tham gia.
Nhưng khó có khả năng là huy động vốn tín dụng và khả năng đấu thầu không thành công.
Bên cạnh đó, đây phải là những công trình cần thiết và cấp bách.
Ba phương án được chính phủ trình ra xem xét bao gồm.
Phương án 1, chuyển đổi toàn bộ 8 dự án thành phần, bổ sung thêm 44.493 tỷ đồng vốn nhà nước.
Phương án 2, chuyển đổi 5 dự án, bao gồm Mai Sơn, quốc lộ 45, quốc lộ 45 Nghi Sơn.
Nghi Sơn Diễn Châu, Vĩnh Hảo Phan Thiết và Phan Thiết Dầu Giây, bổ sung thêm 33.056 tỷ đồng vốn nhà nước.
Phương án 3, chuyển đổi 3 dự án bao gồm Mai Sơn quốc lộ 45, Vĩnh Hảo Phan Thiết.
Và Phan Thiết Dầu Giây, bổ sung thêm 23.462 tỷ đồng vốn nhà nước.
Lý do để chính phủ tính đến việc chuyển đổi hình thức đối tác công tư PPP sang đầu tư công toàn bộ các dự án nêu trên.
Là do tác động của dịch COVID-19 khiến tăng trưởng kinh tế nước ta sụt giảm.
Thêm vào đó, việc huy động nguồn vốn tín dụng cho 8 dự án này được dự báo là rất khó khăn.
Việc sụt giảm doanh thu tại nhiều dự án bot giao thông trong thời gian vừa qua.
Đã minh chứng cho những rủi ro cho nhà đầu tư và gây áp lực không nhỏ cho hệ thống ngân hàng.
Thẩm tra tờ trình của Chính phủ, Thường trực Ủy ban Kinh tế không đồng tình với phương án 1 và phương án 2.
Vì trái các nguyên tắc Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã kết luận tại phiên họp trước.
Đối với phương án 3, đa số ý kiến thường trực Ủy ban Kinh tế băn khoăn việc lựa chọn dự án.
Là dự án Mai Sơn quốc lộ 45 và dự án Phan Thiết Dầu Giây mà chính phủ đề xuất.
Lý do cả hai dự án này có tiềm năng, khả thi nhất để thực hiện theo hình thức PPP.
Qua thảo luận, Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định sẽ chỉ trình Quốc hội phương án chuyển sang đầu tư công ba dự án tại phương án 3.
Đối với 5 dự án còn lại, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị tiếp tục đấu thầu để chọn các nhà đầu tư.
Thực hiện theo luật PPP khi được Quốc hội thông qua.